Ngày hôm nay, đoàn công tác của lãnh đạo Bộ Công an do Trung tướng Lê Quốc Hùng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc với tỉnh Cà Mau.
Tại buổi làm việc, sau khi nghe báo cáo đại biểu tham luận, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng biểu dương những kết quả mà Công an tỉnh Cà Mau.
Đạt được trong những tháng đầu năm 2022, đồng thời chỉ đạo trong thời gian tới.
Công an Cà Mau phải chủ động nắm chắc tình hình, giải quyết tốt các vấn đề phức tạp nảy sinh.
Cơ sở, không để xảy ra đột xuất bất ngờ, chú trọng vai trò trách nhiệm của người đứng đầu, lãnh đạo chỉ huy.
Tập trung ra soát triệt phá các băng nhóm lưu manh côn đồ cho vay lãi nặng, bảo kê.
Xiết nợ, đòi nợ thuê, tín dụng đen, chống người thi hành công vụ.
Đấu tranh phản bác các thông tin quan điểm sai trái thù địch.
Cùng ngày, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đến thăm và tặng quà cho tập thể Công ty Cổ phần Môi trường Đô thị.
Tỉnh Cà Mau, nơi đang triển khai mô hình tổ công nhân vì môi trường xanh tự quản về an ninh trật tự.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đánh giá cao mô hình giúp tình đoàn kết giữa công nhân dịch vụ môi trường.
Với công an ngày càng khăng khít, các anh chị em công nhân luôn nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Tích cực trong tố giác đấu tranh phòng chống tội phạm, góp phần đắc lực đảm bảo an ninh trật tự.
Trên địa bàn thành phố. Đây là mô hình điển hình phục vụ tốt cho lực lượng công an.
Trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.